Tối ngày 10 tháng 3 tại thành phố Vinh, Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Nghệ An tổ chức chương trình nghệ thuật Sáng mãi lời dạy của Bác.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng cùng đông đảo cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân đã tới tham dự. Chương trình nghệ thuật Sáng mãi lời dạy của Bác nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 76 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân của Công an tỉnh Nghệ An. Chương trình có ý nghĩa quan trọng giúp.
đồng chí phan đình trạc ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an nhân dân đã tới tham dự
Điều Bác Hồ dạy gắn với học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, góp phần xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Biến đổi khí hậu, hạn mặn đang là thách thức lớn, ảnh hưởng trực tiếp và lâu dài đến vùng ngọt hóa của tỉnh Cà Mau.
Nhưng hiện nay, bà con nông dân đang từng bước có những giải pháp thích ứng.
Biến nguy thành cơ.
Và có thể khẳng định, mùa vụ đưa màu xuống ruộng năm nay để né hạn đã thắng lợi đúng như kỳ vọng.
Đối với vùng ngọt hóa Cà Mau, nguồn nước ngọt tưới tiêu là một trong những yếu tố quan trọng quyết định đến kết quả sản xuất.
Mùa hạn năm 2023-2024 được dự báo là mưa dứt sớm, nắng nhiều, thiếu nguồn nước phục vụ cho lúa vụ ba.
Để đảm bảo không phá vỡ quy hoạch, bảo vệ vùng ngọt hóa và sản xuất thuận thiên. Một.
Đã tổ chức lại sản xuất bằng giải pháp đưa màu xuống ruộng ngay khi thu hoạch lúa đông xuân.
Trong đó tập trung nhiều nhất tại xã Trần Hợi, quyện Trần Văn Thời đã có hơn 270 hecta trồng màu.
Chủ yếu là bí đao, bí đỏ và một số rau củ khác.
Hiện đang vào cao điểm thu hoạch màu của bà con nông dân và được đánh giá là mô hình phù hợp với sản xuất trong mùa khô hạn.
Và chính mô hình này đã giúp nông dân yên tâm lao động sản xuất và làm giàu trên chính mảnh đất quê hương.
Tại thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Vụ sắn dây năm nay đạt khoảng 8.000 tấn.
Trừ chi phí sản xuất, người nông dân thu lãi hơn 65 tỷ đồng.
Thị xã Kinh Môn hiện có 262 hectare trồng sắn dây.
Năm nay thời tiết thuận lợi nên sắn dây được mùa, năng suất mỗi hecta trung bình đạt từ 28 đến 30 tấn củ.
Toàn thị xã Kinh Môn thu hoạch được tổng sản lượng khoảng 8.000 tấn, với giá bán mỗi cân từ 12 đến 13.000 đồng.
Trừ các khoản chi phí sản xuất, người nông dân thu lãi hơn 65 tỷ đồng.
Thị xã Kinh Môn hiện có gần 50 cơ sở chế biến bột sắn.
Một số cơ sở đã đầu tư dây chuyền quy mô tự động hóa nhưng chưa bảo đảm quy trình chế biến để xuất khẩu.
Thị xã Kinh Môn cần quan tâm để có khu chế biến tinh bột sắn đạt tiêu chuẩn xuất khẩu nhằm nâng cao giá trị cho loại nông sản đang là thế mạnh của địa phương.
Vừa qua, nhân kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, ngày 26 tháng 3 năm 1931.
Ngày 26 tháng 3 năm 2024.
Được sự đồng ý của Đảng ủy Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Sự nhất trí của Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam tại thủ đô Moscow đã diễn ra Đại hội đại biểu Hội Sinh viên Việt Nam tại Liên bang Nga lần thứ nhất, nhiệm kỳ.
2024-2026. Đại hội diễn ra dưới hình thức trực tiếp và trực tuyến với 160 đại biểu chính thức từ hơn 90 cơ sở giáo dục đại học tại 26 thành phố Liên bang Nga.
Với tinh thần trách nhiệm dân chủ, thảo luận sôi nổi, thẳng thắn.
Đại hội đã thống nhất thành lập Hội sinh viên Việt Nam tại Liên bang Nga.
Đại hội đã thống nhất hiệp thương bầu Ban chấp hành Hội Sinh viên Việt Nam tại Liên bang Nga khóa 1, nhiệm kỳ 2022.
Gồm 27 thành viên đủ phẩm chất, năng lực, uy tín và tâm huyết để lãnh đạo công tác hội và phong trào sinh viên Việt Nam tại Liên bang Nga thời gian tới.
Anh Lê Huỳnh Đức được bầu làm Chủ tịch Hội sinh viên Việt Nam tại Liên bang Nga.
Sáng ngày 10 tháng 3 tại thành phố Buôn Ma Thuột, Tổng cục Thể dục Thể thao phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao và Du lịch Đắk Lắk đã tổ chức lễ khai mạc giải vô địch đẩy gậy quốc gia lần thứ 18 năm 2024.
Giải vô địch đẩy gậy quốc gia lần thứ 18 năm 2024 có 20 đoàn với 200 vận động viên đến từ các tỉnh thành trong cả nước tham gia tranh tài ở 26 hạng cân nam nữ.
trong đó vận động viên nữ tranh tài ở mười hai hạng cân từ bốn mươi năm kg đến hơn bảy mươi năm kg

Vận động viên nam tranh tài ở 12 hạng cân từ 48 kg đến hơn 90 kg.
Các đội Thái Nguyên, Hải Phòng và Thành phố Hồ Chí Minh được đánh giá là mạnh tại giải vô địch đẩy gậy quốc gia năm nay.
Giải đấu nhằm cổ vũ phong trào rèn luyện thể dục thể thao theo gương Bác Hồ vĩ đại, thúc đẩy phát triển các môn thể thao truyền thống.
Qua đó đánh giá phong trào phát triển và trình độ chuyên môn của các vận động viên trẻ rèn luyện môn đẩy gậy trên toàn quốc.
Giải diễn ra từ nay đến hết ngày 16 tháng 3 năm 2024.
Thưa quý vị, sau hơn 10 năm triển khai thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Tỉnh Lào Cai đã đạt được những kết quả toàn diện, tích cực trên mọi mặt của đời sống xã hội.
Tỉnh đang tiếp tục tập trung mọi nguồn lực thực hiện các tiêu chí xây dựng nông thôn mới nâng cao.
Với mục tiêu tạo nên một diện mạo mới, sức sống mới, biến nông thôn trở thành nơi đáng sống.
Trên những đồi chè tươi tốt, người dân nơi đây đang tích cực chăm sóc.
Cây chè. Trồng chè theo phương pháp hữu cơ vừa có thu nhập cao lại vừa bảo vệ.
Gìn giữ môi trường sống xanh sạch, đặc biệt là góp phần thực hiện bảo đảm tiêu chí thu nhập.
Trong chương trình xây dựng nông thôn mới nâng cao của địa phương.
Không phun thuốc bảo vệ thực vật nữa mà là thay vào thuốc sinh học.
Phân hữu cơ thì nó vẫn hơn về chất lượng, thu nhập thì cũng ổn định ạ.
Không chỉ nâng cao thu nhập, chương trình xây dựng nông thôn mới còn góp phần thay đổi diện mạo nông thôn.
Ở vùng cao, vùng sâu, vùng xa.
Những tuyến đường bê tông được nâng cấp từ 3 m lên 6 m, bảo đảm cho hoạt động giao thương buôn bán.
Khoa học kỹ thuật được đầu tư hiện đại, ứng dụng nhiều hơn trong sản xuất kinh doanh.
Công trình về văn hóa, giáo dục, hạ tầng ở nông thôn cơ bản được đồng bộ, đảm bảo.
Đáp ứng được cái yêu cầu phát triển kinh tế xã hội và đã thay đổi rất là rõ rệt.
Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của người dân.
Sau 10 năm triển khai, đến nay tỉnh Lào Cai có 62 trên 127 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Thu nhập bình quân khu vực nông thôn ước đạt gần 40 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm dưới 20%, 100% số xã trên địa bàn có điện lưới quốc gia.
Và có đường giao thông nông thôn đến trung tâm xã. Sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, trong đó thì nhà nước sẽ là cái đầu tư.
Cơ sở vật chất, những cái cơ sở hạ tầng, người dân là chủ thể xây dựng và thực hiện các cái nội dung trong các cái mục tiêu.
Các cái chỉ tiêu trong xây dựng nông thôn mới.
Với phương châm xây dựng nông thôn mới nâng cao hiệu quả, bền vững và có chiều sâu.
Tỉnh Lào Cai đang tạo nên những vùng nông thôn mang diện mạo mới, sức sống mới.
Trở thành những vùng quê đáng sống, ngày càng giàu mạnh văn.